Trước thông tin chợ Đồng Xuân Hà Nội có thể được cải tạo thành trung tâm thương mại.
Ngày 9 tháng 4, rất nhiều tiểu thương đã tập trung trước cổng chợ căng biểu ngữ phản đối.
Ngay lập tức lãnh đạo quận Hoàn Kiếm đã tổ chức đối thoại trực tiếp với các tiểu thương.
Khoảng 10 giờ sáng mùng 9 tháng 4, hàng trăm tiểu thương chợ Đồng Xuân đã dừng hoạt động buôn bán.
Để tập trung phản đối trước thông tin chưa được kiểm chứng về việc xây dựng và cải tạo chợ.
Các tiểu thương cho rằng việc xây lại chợ sẽ không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống.
Kế sinh nhai của hàng nghìn hộ kinh doanh mà còn tác động trực tiếp đến di tích này. Thấy rất là bàng hoàng bởi vì là không có một cái thông tin gì đến bà con cả. Mà lại.
các tiểu thương cho rằng việc xây dựng và cải tạo chợ sẽ không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống
Trước thông tin này, ông Phạm Tuấn Long, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm khẳng định.
Không có dự án về xây dựng lại chợ Đồng Xuân.
Trong văn bản gửi công ty cổ phần Đồng Xuân cũng đã giải thích rõ, quận đang thực hiện đề án.
Phát triển khu vực Đồng Xuân, Bắc Qua thành trung tâm dịch vụ thương mại chất lượng cao.
Giai đoạn 2016-2020, quận đã tham vấn ý kiến chuyên gia nhằm nghiên cứu hoàn thiện đề án.
Và sẽ lấy ý kiến của các hộ kinh doanh. Hiện nay chúng tôi đang tiến hành cái nghiên cứu để làm sao đảm bảo cho cái khu vực trên này trở nên văn minh hơn, như là hệ thống giao thông, rồi trật tự đô thị và đặc biệt là hệ thống phòng cháy chữa cháy. Triển khai theo các cái dự án theo cái nguyên tắc đảm bảo là không ảnh hưởng đến các hoạt động kinh doanh của bà con.
Như vậy, thông tin cải tạo chợ Đồng Xuân thành trung tâm thương mại là không chính xác.
Sự việc này cho thấy người dân cần kiểm chứng thông tin rõ ràng.
Trong khi chính quyền địa phương cần cung cấp kịp thời đầy đủ thông tin.
Cho người dân, tránh gây hiểu lầm, bức xúc, gây mất an ninh trật tự.